Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, sau 2 ngày của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cả nước đã xảy ra 44 vụ tai nạn giao thông, làm 36 người thiệt mạng và bị thương 33 người.
Theo đó, so với cùng kỳ năm ngoái, năm nay số vụ tai nạn đã tăng 4 vụ, tăng 10%, tăng 10 người chết.
Tăng 38,46%, tăng 9 người bị thương, tăng 37.
Qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã phát hiện, xử lý 3.677 trường hợp vi phạm, thu về 3,662 tỷ đồng.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã tiếp nhận và xử lý các cuộc gọi, tin nhắn của người dân.
Phản ánh về việc tăng giá vé, nhồi nhét hành khách, trở quá số người quy định và tình trạng ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường.